Bộ Tài chính cho biết trong 10 tháng đầu năm nay đã thực hiện ký kết 5 hiệp định vay vốn nước ngoài của chính phủ.
Tính chung 10 tháng đầu năm trả nợ nước ngoài được khoảng 43.634 tỷ đồng.
Năm hiệp định vay vốn nước ngoài của chính phủ có tổng trị giá khoảng 463 triệu đô la Mỹ.
Tính đến ngày 20 tháng 10 năm 2019, giải ngân nguồn vay vốn ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài khoảng 175 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế từ đầu năm đến ngày 20 tháng 10, giải ngân nguồn vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài hơn 1.600 triệu đô la Mỹ.
Đối với trả nợ của chính phủ, trong tháng 10 đã trả nợ hơn 6.900 tỷ đồng.
Trong đó, trả nợ trong nước gần 4.600 tỷ đồng và khoảng 2.333 tỷ đồng được chi trả nợ nước ngoài.
Như vậy tính chung 10 tháng đầu năm, trả nợ của chính phủ gần 246.500 tỷ đồng.
Trong đó trả nợ trong nước gần 203 tỷ đồng, trả nợ nước ngoài hơn 43.600 tỷ đồng.